Tức đáng chú ý về tình hình COVID-19 trên thế giới, các nhà nghiên cứu cho biết thử nghiệm COVID-19 mới có thể cho ra kết quả trong vòng 4 phút.
Mà vẫn giữ được độ chính xác tương đương với xét nghiệm PCR.
Theo các nhà khoa học từ Trung Quốc, phương pháp xét nghiệm mới sẽ nhanh chóng, dễ vận hành.
Độ nhạy cao và tính di động hơn hẳn các phương pháp trước đây.
Cụ thể, nhóm nghiên cứu từ Đại học Phúc Đán ở Thượng Hải cho biết.
Các xét nghiệm phản ứng chuỗi polymerase PCR có thời gian chờ đợi tương đối lâu.
Chính vì vậy, việc xử lý kết quả sẽ gặp nhiều bất lợi.
Đặc biệt là trong thời điểm biến thể Omicron đang lây lan nhanh chóng.
Các nhà nghiên cứu cho biết, chúng tôi đã triển khai một bộ cảm biến sinh học điện cơ.
Để phát hiện SARS-CoV-2 bằng một thiết bị nguyên mẫu tích hợp và di động.
Kết quả cho thấy rằng nó đã hiện virus RNA.
A chỉ trong vòng chưa đầy 4 phút.
Trong bài báo đăng trên tạp chí Nature Biochemical Engineering.
Vào hôm thứ Hai mùng 7 tháng 2, các nhà nghiên cứu giải thích rằng.
Cảm biến của họ sử dụng vi điện tử để phân tích vật liệu di truyền từ các miếng gạc xét nghiệm.
Điều này có nghĩa là không cần đến các phòng thí nghiệm để kiểm tra mẫu của người dùng.
Xét nghiệm PCR yêu cầu cơ sở hạ tầng phòng thí nghiệm.
Tuy nhiên, ở nhiều quốc gia, điều này còn rất hạn chế.
Và do đó, để làm giảm số trường hợp có thể xử lý mỗi ngày.
Chính vì vậy, phương pháp xét nghiệm mới sẽ được cho là một bước tiến vô cùng quan trọng.
Trong thử nghiệm, các nhà khoa học đã lấy mẫu từ 33 người ở Thượng Hải bị nhiễm COVID-19.
Các xét nghiệm PCR cũng được tiến hành song song.
Kết quả từ phương pháp mới cũng trùng khớp hoàn toàn với các xét nghiệm PCR.
Các nhà nghiên cứu cho biết thêm rằng không có bất kỳ kết quả dương tính giả nào.
Nhóm nghiên cứu tuyên bố rằng sau khi được phát triển.
Phương pháp này có thể được sử dụng để kiểm tra nhanh chóng.
Trong nhiều tình huống khác nhau, bao gồm tại các cơ sở y tế, sân bay, ga tàu hoặc ngay cả ở nhà.